5 giờ chiều nay theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Tổng thống.
Ngay sau lễ đón chính thức tại phủ Tổng thống, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Tổng thống Myanmar Htin Kyaw.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng Việt Nam và Myanmar có nhiều điểm tương đồng gần gũi và có quan hệ truyền thống hữu nghị và hợp tác tốt đẹp.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh và tướng Aung San gây dựng, được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp, đang ngày càng đơm hoa kết trái.
Trên cơ sở mối quan hệ song phương ngày càng tốt đẹp giữa hai nước, hai nhà lãnh đạo nhất trí xác lập khuôn khổ quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Nhằm tạo dấu mốc mới, tầm cao mới và động lực mới.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí các tranh chấp trên Biển Đông cần được giải quyết bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Htin Kyaw khẳng định Việt Nam, Myanmar cần phát huy vai trò, tiếp tục phối hợp và hợp tác chặt chẽ với các nước thành viên khác.
Trong việc duy trì đoàn kết, thống nhất nội khối, phát huy vai trò trung tâm của ASEAN trong các cấu trúc khu vực, hiện thực hóa các mục tiêu của cộng đồng, góp phần duy trì hòa bình ổn định trong khu vực.
Ngay sau hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Tin Chô chứng kiến ký kết các văn bản hợp tác giữa hai nước gồm.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực thương mại giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Myanmar.
Chương trình hợp tác văn hóa giữa Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Việt Nam với Bộ các vấn đề tôn giáo và văn hóa Myanmar.
Hiệp định hợp tác và hỗ trợ nhau trong vấn đề hải quan giữa Bộ Tài chính Việt Nam và Bộ Kế hoạch Tài chính Myanmar.
Thỏa thuận về hợp tác giáo dục và công nhận bằng cấp giữa hai nước Việt Nam Myanmar.
Phát biểu với báo chí sau hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Trên tinh thần hiểu biết, tin cậy, trên cơ sở thành tựu và tiềm năng hợp tác.
Việt Nam và Myanmar sẽ ra tuyên bố chung về quan hệ đối tác hợp tác toàn diện.
Tổng Bí thư tin tưởng rằng việc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác toàn diện và thực hiện tốt các thỏa thuận đạt được.
Sẽ đưa quan hệ hai nước tiếp tục phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.